Công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng đang khẩn trương củng cố hồ sơ chứng cứ để đề nghị truy tố 12 đối tượng là hai nhóm thanh niên.
Có hành vi mang theo hung khí như mã tấu, dao và gậy để đánh nhau tại một quán karaoke gây mất trật tự công cộng trên địa bàn.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào tối ngày 24 tháng 10, tại quán karaoke TN trên đường Trần Phú đã xảy ra vụ việc hai nhóm đối tượng dùng hung khí đánh nhau.
Khiến bốn người bị thương phải nhập viện cấp cứu.
Ngay trong đêm, lực lượng công an đã vào cuộc điều tra truy xét.
Đến ngày 28 tháng 10, công an thành phố Bảo Lộc đã xác định hai nhóm trên do Nguyễn Xuân Linh và Lê Duy Thắng cầm đầu.
Chỉ vì mâu thuẫn cá nhân, hai nhóm này đã đánh nhau ở khu vực quầy lễ tân của quán karaoke rồi đuổi đánh nhau ra ngoài vỉa hè đường Trần Phú.
Gây bức xúc trong dư luận, gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng đang tiếp tục đấu tranh củng cố hồ sơ để đề nghị truy tố các đối tượng về tội gây rối trật tự công cộng.